Theo thống kê quý của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về tỷ lệ việc làm có trình độ đại học trong toàn xã hội cho thấy.
Hàng năm có hơn 200.000 sinh viên ra trường và thất nghiệp.
Một trong những nguyên nhân được xác định là do các em chưa xác định được đúng ngành nghề phù hợp với mình trước khi vào đại học.
Phân luồng giáo dục, định hướng nghề sớm cho học sinh bậc trung học phổ thông để lựa chọn các ngành nghề, trình độ giáo dục phù hợp.
Trở thành vấn đề quan trọng và cần được triển khai rộng rãi, đồng bộ trên cả nước.
Đây không phải là lớp học nghề để được cộng thêm điểm khi thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đây là một lớp học trung cấp nghề tại trường trung cấp nghề cơ khí 1 Hà Nội.
Tại đây, các em là học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, học song song cả nghề và văn hóa.
Sau 3 năm, các em sẽ có cả bằng tốt nghiệp và trình độ.
Các em có thể bước chân vào thị trường lao động với đầy đủ kỹ năng của người thợ trình độ trung cấp.
Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở thì em nghĩ là rằng có rất nhiều con đường để lập nghiệp.
Riêng em thì em chọn con đường là vào trường nghề và em đã chọn trường Trung cấp nghề cơ khí 1.
Sau khi học được 2 năm thì em cảm thấy là học ở môi trường này khá là thuận lợi.
Vì bọn em được tiếp cận rất nhiều các máy móc hiện đại, đầy đủ, tiện nghi, đầy đủ để đáp ứng được yêu cầu học tập của bọn em.
Trong những năm vừa qua thì tôi cũng tham gia các.
Công tác tư vấn hướng nghiệp cho học sinh ở tại các trường trung học cơ sở, tức là học hết các con đang học lớp 9.
Và cái việc phân luồng như vậy là tôi thấy rằng rất là hợp lý.
Nếu như các con nào mà có cái khả năng thi vào cấp 3, tức là có khả năng tiếp tục đi theo đại học.
Thì các con sẽ tiếp tục thi lên cấp 3 công lập.
Còn nếu như mà các con nào mà cảm thấy rằng học lực của các con ở mức độ mà vừa phải hoặc trung bình.
Thì các con cũng nên xác định luôn tư tưởng rằng đại học không phải là cái con đường duy nhất. Phân luồng giáo dục sau trung học phổ thông được nhận định là hướng đi sáng tạo và đúng đắn, giúp học sinh trung học phổ thông.

Học tập tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đào tạo trình độ sơ cấp, trung cấp. Học nghề sớm là mô hình đào tạo đang được nhiều quốc gia phát triển như Đức, Nhật, Australia triển khai.
Và cũng là con đường để đào tạo nhiều kỹ sư giỏi cho đất nước.
Hiện cả nước có hơn 300.000 học sinh trung học phổ thông đang vừa học văn hóa và học nghề.
Nhiều chuyên gia giáo dục cho rằng để các em vừa học nghề, vừa học văn hóa.
Chỉ là một quá trình biến lý thuyết trong trường học trở thành ứng dụng trong thực tế.